Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, tin áp thấp nhiệt đới khẩn cấp suy yếu từ bão số 8.
Vào hồi 10 giờ ngày hôm nay 14 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,3 độ Vĩ Bắc, 107 độ Kinh Đông.
Cách Nam Định khoảng 130 km, cách Thanh Hóa khoảng 150 km, cách Nghệ An khoảng 160 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 150 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển nhanh theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 đến 25 km, suy yếu thành một vùng áp thấp và đi vào khu vực Thanh Hóa, Nghệ An.
Sức gió mạnh nhất ở vùng trung tâm áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Tức là dưới 40 km một giờ.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 12 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía Bắc vĩ tuyến 17,5 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 109 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Cảnh báo mưa lớn trong ngày và đêm nay 14 tháng 10 ở Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Có mưa vừa, mưa to với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm.
Có nơi trên 150 mm.
Đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.